Liên quan đến vụ truy sát tại quán karaoke Lucky Star, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Vào giữa tháng 2 vừa qua làm 5 người thương vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can.
Về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Tám bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Phạm Quốc Anh, Nguyễn Đức Trọng, Nguyễn Đình Phong.
Đào Minh Trúc, Nguyễn Hoàng Bảo Duy, Nguyễn Hoàng Duy Khương cùng ngụ tại quận Bình Thạnh.
Trần Huy Hoàng, ngụ quận Phú Nhuận, Châu Đức Minh Luân, ngụ quận Bình Tân.
Về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Vụ việc xuất phát từ cách xưng hô ở tiệc nhậu đám ma mà hai đối tượng Quốc Anh và Trọng cự cãi với nhau.
Sau đó thì hai bên kêu bạn hỗ trợ để giải quyết dẫn tới vụ.